Ngày hội các câu lạc bộ phát triển năng lực trẻ em với chủ đề Em ước mơ gì diễn ra tại xã Vĩnh Long, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đây là một hoạt động thuộc chương trình giáo dục do tổ chức phi lợi nhuận, tình nguyện và nhân đạo quốc tế GNI tổ chức.
Chủ đề chương trình lấy ý tưởng từ câu hỏi "Vậy hồi bé cô ước mơ gì?" trong bức thư của một bạn nhỏ từ câu lạc bộ Mai Châu Hòa Bình gửi cho cán bộ thuộc tổ chức GNI. Xuất phát từ ý tưởng đó.
Ngày hội muốn gửi đến thông điệp mạnh mẽ rằng mọi ước mơ đều đẹp, hãy nỗ lực mỗi ngày để đạt được ước mơ đó.
Chương trình lần này có sự tham gia của gần 1.000 trẻ em đến từ Hòa Bình, Tuyên Quang và Thanh Hóa, là các tỉnh mà GNI đã hoạt động trong nhiều năm qua.
Thông qua ngày hội góp phần cùng gia đình và xã hội đánh thức những hoài bão trong mỗi em nhỏ để trên chặng đường sắp tới, các bé dám ước mơ và dám hành động cho mơ ước của mình.